Tính đến ngày hôm nay, các tổ tuần tra kiểm soát tại 30 phường xã và 20 tổ tuần tra cơ động của Công an tỉnh Đồng Nai.
Đã tăng cường cho công an thành phố Biên Hòa liên tục tuần tra kiểm soát và lập hồ sơ xử phạt các trường hợp vi phạm giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Lực lượng công an thành phố cùng 20 tổ tuần tra cơ động và công an các phường xã đã lập hồ sơ xử lý gần 2,7 ngàn trường hợp.
Lập biên bản xứ phạt số tiền hơn 3,8 tỷ đồng.
Trong đó 20 tổ tuần tra lưu động cũng đã lập hồ sơ xử lý hơn 1,2 ngàn trường hợp, lập biên bản xứ phạt số tiền gần 1,2 tỷ đồng.
Các lỗi vi phạm chủ yếu vẫn là ra đường khi không thực sự cần thiết với hơn 1,7 ngàn trường hợp.
Hơn 380 trường hợp lỗi vứt bỏ khẩu trang không đúng nơi quy định, hơn 320 trường hợp không đeo khẩu trang khi ra đường.
một trăm sáu mươi trường hợp không dư khoảng cách an toàn
Trong những ngày qua, khi phát hiện một số địa phương có số lượng người dân ra đường vẫn đông.
Lực lượng công an đã tập trung kiên quyết xử lý các trường hợp bất chấp quy định giãn cách để ngăn chặn lây lan của dịch bệnh.